Bệnh viện Trung ương Huế đã ra thông báo kể từ 6 giờ ngày 29 tháng 3, bất cứ ai đến bệnh viện cũng phải qua kiểm tra của bộ phận khám sàng lọc được bố trí tại chốt ở bệnh viện.
Mỗi người bệnh chỉ có một người nhà chăm sóc, việc di chuyển trong bệnh viện cũng hạn chế tối đa nếu không thực sự cần thiết.
Riêng với người đang làm việc tại Bệnh viện Trung ương Huế, không được đi khỏi địa phương Thừa Thiên Huế. Bệnh nhân, người nhà và cán bộ y tế tuyệt đối không mang thức ăn, nhu yếu phẩm từ bên ngoài vào bệnh viện.
Việc cung cấp thức ăn nhu yếu phẩm sẽ do căng tin trong khuôn viên bệnh viện đảm nhận.